Liên tục từ đầu tháng 2 tới nay, các tỉnh khu vực phía Đông Bắc Bộ duy trì nhiều mây.
Có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Hiện tượng nồm ẩm kéo dài gây khó chịu cho sinh hoạt thường nhật của người dân.
Tuy nhiên tình trạng mù ẩm sẽ có xu hướng giảm bớt hơn.
Là bởi trong những ngày tới, khi gió đông nam ẩm sẽ suy yếu đi.
Cụ thể, mưa và mưa nhỏ chủ yếu xuất hiện về đêm và sáng.
Tại các tỉnh thuộc khu vực ven biển và phần phía nam của đồng bằng Bắc Bộ.
Còn lúc trưa chiều thì trời tạnh giáo hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất tại đây ở mức là 23 hai mươi sáu độ, có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực phía Tây Bắc Bộ thì trời nắng nhiều.
Nhiệt độ cao nhất ở mức là 27 ba mươi độ.
Một số nơi như Mường La, Sông Mã, Yên Châu, Tuần Giáo, Điện Biên.
Nhiệt độ cao nhất có thể ở mức là 32 ba mươi ba độ.
Quá trình mở ra của vùng áp thấp nóng từ phía Tây.
Cũng khiến cho thời tiết tại các tỉnh phía Bắc của miền Trung chuyển tốt hơn.
Mưa nhỏ chỉ xuất hiện rải rác vào đêm nay.
và sáng sớm vào đêm nay
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An.
Tuy nhiên, từ trưa chiều mai, nắng sẽ xuất hiện tại hầu khắp các tỉnh thành.
Nhiệt độ vì vậy sẽ tăng dần từ Bắc vào Nam.
Đến các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận.
Nhiệt độ có thể đạt ở mức là 31 ba mươi hai độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới.
Tiếp tục phổ biến là ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ trên các khu vực này tiếp tục có xu hướng tăng nhẹ.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày tại khu vực Tây Nguyên là 29 ba mươi hai độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì đạt ngưỡng nắng nóng.
Với nhiệt độ ở ngưỡng là 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trong đêm nay và ngày mai, trên khu vực Bắc Biển Đông.
Thịnh hành gió đông đến đông nam với cường độ cấp 3, cấp 4.
Còn khu vực giữa và Nam Biển Đông thì có gió đông đến đông bắc.
Với cường độ cấp 4, cấp 5.
Trên các vùng biển thì phổ biến là ít mưa.
Nếu có cũng chỉ xuất hiện ở một vài nơi nên tầm nhìn thoáng đãng.
Nhiệt độ trên cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Sẽ không vượt quá mức là 31 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, đêm và sáng có mưa, mưa nhỏ và sương mù.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, trời lạnh.